Thưa quý vị, dưa hấu là loại trái cây có sức hấp dẫn tuyệt vời bởi màu sắc và vị ngọt thanh mát.
Làm tan cơn khát trong mùa hè nóng nực mà nó còn có nhiều lợi ích với sức khỏe.
Những lợi ích tuyệt vời của dưa hấu với sức khỏe.
Màu đỏ tươi của dưa hấu đến từ lycopene, một chất chống oxy hóa có thể giúp hạn chế nguy cơ ung thư và bệnh đái tháo đường.
Dưa hấu có nhiều chất dinh dưỡng hơn bất kỳ loại trái cây hoặc rau nào khác, ngay cả cà chua.
Để bổ sung lycopene, bạn nên chọn loại dưa hấu có ruột màu đỏ tươi chứ không phải màu vàng.
Ngoài ra, loại dưa không hạt có xu hướng có nhiều lycopene hơn so với dưa có hạt.
Mọi tế bào trong cơ thể chúng ta đều cần nước, ngay cả một sự thiếu hụt nhỏ cũng có thể khiến bạn cảm thấy uể oải.
Nếu bị mất nước có thể dẫn đến nhiều vấn đề sức khỏe nghiêm trọng.
Dưa hấu là loại quả mọng với 92% là nước, vì vậy ăn dưa hấu là một cách đơn giản để giúp giữ cho nước cơ thể.
Dưa hấu rất nhiều axit.
Amin gọi là citrulline có thể giúp lưu thông máu trong cơ thể và làm giảm huyết áp.
Lycopene cũng có lợi ích bảo vệ sức khỏe của tim.
Các nghiên cứu cho thấy nó có thể làm giảm nguy cơ đau tim.
Tuy nhiên, không phải chỉ ăn dưa hấu là tốt cho tim mà bạn cần có lối sống lành mạnh.
Trong đó bao gồm chế độ ăn uống lành mạnh, hạn chế chất béo bão hòa, tập thể dục, không hút thuốc.
Một số sắc tố giúp bảo vệ thực vật khỏi ánh nắng mặt trời.
Và kỳ lạ là khi ăn chúng cũng giúp bảo vệ làn da của bạn.
Chất lycopene trong dưa hấu có thể giúp làn da của bạn ít bị cháy nắng hơn.
Vitamin A, B6 và C trong dưa hấu giúp làn da luôn mềm mại, mịn màng và dẻo dai.
Nhưng để bảo vệ da tốt nhất, bạn cần kết hợp sử dụng kem chống nắng thường xuyên.
Dưa hấu có một sắc tố tự nhiên gọi là beta, có thể hỗ trợ bảo vệ khớp.
Sử dụng thực phẩm là cách tốt nhất để có thể có được tất cả các vitamin và khoáng chất mà cơ thể cần.
Chỉ cần ăn một miếng dưa hấu là bạn đã có 9 11% lượng vitamin A cần thiết mỗi ngày.
Vitamin A là chìa khóa để giữ cho đôi mắt của chúng ta luôn khỏe mạnh.
Dưa hấu có hàm lượng nước cao và cũng cung cấp một số chất xơ.
Những chất dinh dưỡng này giúp thúc đẩy đường ruột khỏe mạnh bằng cách ngăn ngừa táo bón và thúc đẩy nhu động ruột đều đặn.
Ăn dưa hấu cũng rất dễ tiêu hóa cho cả những người bị viêm ruột.
Với hàm lượng nước cao, chất chống oxy hóa và axit amin của dưa hấu có thể giúp chúng ta tập luyện tốt hơn.
Dưa hấu cũng chứa nhiều kali, một khoáng chất có thể làm giảm chứng chuột rút khi tập thể dục.
Bạn cũng nên ăn dưa hấu sau khi đổ mồ hôi để giúp ngăn ngừa đau nhức cơ sau khi tập luyện.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Tiến, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, các loại quả chín màu vàng, đỏ, da cam như dưa hấu, đu đủ, hồng, cam, quýt có hàm lượng caroten khá cao và giàu sắt.
Đây là những loại quả quý được nghiên cứu về khả năng phòng bệnh khô mắt do thiếu vitamin A, chống lại oxy hóa và phòng chống ung thư.
Trong 1 gam dưa hấu ăn được bao gồm có 2,3 gam glucid, 6,2 gam đường, 187 mg kali, 80 mg đồng và các vitamin khoáng chất khác không đáng kể.
Như vậy, dưa hấu còn nhiều chất dinh dưỡng khác như vitamin C, vitamin nhóm B, sắt.
Vì vậy, không nên chỉ ăn dưa hấu hàng ngày mà cần ăn thêm các loại quả khác để bổ sung các chất dinh dưỡng khác nhau để đảm bảo nhu cầu về vitamin, chất khoáng và yếu tố vi lượng của cơ thể.
Nên chọn quả dưa hấu còn tươi.
Nguyên vẹn, không bị chảy xước, màu sắc tự nhiên, cảm giác quả phải nặng tay, chắc.
Trước khi bổ dưa hấu cần rửa sạch da và rửa sạch vỏ bên ngoài.
Nếu chưa ăn ngay, có thể bảo quản trong tủ lạnh nhưng cần để vào đĩa sạch và bọc kín màng bọc thực phẩm hoặc hộp có nắp đậy kín.
Không nên ăn dưa hấu có màu sắc, mùi vị bất thường.
Mặc dù dưa hấu có lượng đường thấp phù hợp với người bệnh đái tháo đường, nhưng tốt nhất người bệnh nên ăn dưa hấu và một vài miếng nhỏ thay vì ép nước.
Vì ép dưa hấu sẽ loại bỏ chất xơ, khiến cơ thể hấp thụ đường dễ dàng hơn.
Uống nhiều sẽ dễ làm tăng lượng đường trong máu.
Việc điều trị và chế độ ăn uống cho người mắc COVID-19 đang được quan tâm đặc biệt trên các diễn đàn về chăm sóc sức khỏe cho F0.
Có nhiều người bệnh và bạn đọc băn khoăn hỏi người mắc COVID-19 có nên kiêng ăn dưa hấu hay không?
Theo các tài liệu hướng dẫn chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại nhà của Bộ Y tế.
Người mắc covid 19 cần ăn uống bình thường với đầy đủ và.
Cân đối các nhóm chất dinh dưỡng, đa dạng các loại thực phẩm nếu được để duy trì thể trạng, thể chất bình thường.
Cần bổ sung thêm 1 đến 2 bữa phụ như sữa và các chế phẩm từ sữa.
Ăn tăng cường các nhóm thực phẩm giàu protein như thịt, cá, đậu đỗ và các loại hạt để ngăn ngừa teo cơ và tăng sức đề kháng.
Uống đủ nước trung bình 2 lít trên một ngày hoặc nhiều hơn nếu có thể sốt, tiêu chảy.
Người bệnh nên tăng cường ăn trái cây tươi hoặc nước ép trái cây, rau xanh, các loại gia vị như tỏi, gừng để tăng cường sức đề kháng.
Theo hướng dẫn, người mắc COVID-19 có thể ăn đa dạng các loại trái cây tươi. Dưa hấu cũng là loại trái cây giàu vitamin và khoáng chất, nhiều nước và chất xơ tốt cho hệ tiêu hóa.
Đặc biệt, vitamin C, A, lycopene trong dưa hấu giúp tăng cường hệ miễn dịch cho cơ thể.
Nên người mắc COVID-19 có thể ăn được nếu không có bệnh lý đặc biệt, cần áp dụng chế độ ăn riêng.
Tuy nhiên cần lưu ý, dù dưa hấu có nhiều lợi ích nhưng bạn cũng không nên ăn quá nhiều.
Do dưa hấu có tính hàn nên người mắc COVID-19 có bệnh lý dạ dày, cảm lạnh không nên ăn.
Người có chức năng tiêu hóa kém, ăn uống khó tiêu hay đau bụng, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa không nên ăn.
Đối với người mắc bệnh đái tháo đường có thể ăn dưa hấu, nhưng chỉ nên ăn ít và cân bằng các loại thức ăn khác để tránh tăng đường huyết.